Chiều tối ngày hôm qua, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã thực nghiệm hiện trường vụ án chống người thi hành công vụ đối với Phan Văn Hùng, sinh năm 1993, trú tại xã Hương Lâm, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng, cùng với đồng bọn. Vào khoảng 21 giờ ngày 23 tháng 10, Hùng cùng một số thanh niên đến hát karaoke tại quán trên đường Nguyễn Trãi, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Đến khoảng 22 giờ 30 phút thì cả nhóm ra về.
Tại đây nhóm của Hùng đã xảy ra xô xát với nhóm thanh niên khác cũng đến hát karaoke tại quán.
Thế vậy chủ quán karaoke đã gọi điện cho cảnh sát 113 trình báo sự việc.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát 113 yêu cầu các đối tượng trong nhóm của Hùng về trụ sở công an làm việc.
Tuy nhiên, các đối tượng không những không chấp hành mà còn có lời lẽ chống đối, xúc phạm lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã thu hồi ba chiếc xe máy, nhiều dụng cụ dùng để phá khóa.
Và ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 7 đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước, lực lượng công an vừa bắt quả tang một đối tượng đang hoạt động cho vay tín dụng đen.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng thì đã thu giữ được nhiều giấy tờ tài liệu liên quan đến hoạt động này.
Đối tượng bị bắt quả tang là Nguyễn Thị Kim Oanh.
Trú tại thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra xác định Oanh đã cho khoảng 100 người vay góp với thời gian vay là 30 ngày.
Với mức lãi suất là 20% một tháng.
Có nhiều trường hợp vay nóng, người vay phải chịu mức lãi suất là 30% một tháng.
Tổng số tiền Oanh đã cho vay là hơn 1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phước Long đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Hoạt động cho vay lãi nặng của Nguyễn Thị Kim Oanh để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dùng xe có giá trị thấp đem gửi vào bãi giữ xe rồi chọn một chiếc xe máy mới.
Đắt tiền, bẻ khóa, ghi lại số theo thẻ gửi xe rồi lấy xe đi.
Sau đó quay lại điểm giữ xe, đưa giấy đăng ký xe và xin lấy xe với lý do là đã bị mất thẻ gửi xe.
Hai đối tượng sử dụng thủ đoạn này để trộm cắp tài sản tại các điểm trong giữ xe vừa bị phát hiện.
Khi đang thực hiện hành vi phạm tội tại điểm trông giữ xe của Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên.
Sáng ngày 13 tháng 10, chị Ngô Thị Thúy Sương, chú phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Là người giữ xe tại Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên, phát hiện nghi vấn từ việc sau khi đưa phiếu gửi xe.
Thanh niên dắt chiếc xe máy Airblade còn mới nhưng lại bị tắt máy.
Nghi ngờ, chị Sương gọi điện thoại cho chồng đến.
Nghe vậy, thanh niên này nhanh chân rời khỏi bãi giữ xe.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt lại khi chưa kịp tẩu thoát và giao cho công an phường 6.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Trần Văn Dũng, sinh năm 1993.
quê ở huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước, hiện tạm trú thành phố Tuy Hòa.
Khoảng hơn 6 giờ sáng, Dũng mang chiếc xe máy nhãn hiệu Way của mình vào gửi.
Chừng 15 phút sau, lợi dụng lúc đông người vào gửi xe.
Dũng dùng đoạn bẻ khóa chiếc xe máy Airblade 78 F1.
3717 rồi viết lại số trùng với thẻ gửi bãi xe way.
Khi dắt xe ra đến cổng thì bị phát hiện nên bỏ đi.
Trong lúc chờ bạn gái là Trần Xuân Tuyết, quê huyện Phú Hòa tới đón về thì Dũng đã bị bắt giữ.
Trước đó một ngày, tại điểm giữ xe này, Trần Văn Dũng cũng đã lấy một xe máy Vision.
Sau khi lừa lấy được xe, Dũng bảo Tuyết mang giấy tờ xe tới xin nhận xe với lý do mất thẻ gửi xe. Sau khi thì lấy được xe rồi thì em với anh Dũng là chạy xe máy.
Với thủ đoạn này, Trần Văn Dũng và Trần Xuân Tuyết đã lừa đảo chiếm đoạt tổng cộng 5 xe máy.
Tại điểm giữ xe ở Bệnh viện Sản Nhi Phú Yên và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Ngoài ra, cặp đôi sống với nhau như vợ chồng này còn cùng nhau trộm cắp ba xe mô tô.
Sau khi lấy được xe mô tô, Dũng và Tuyết trực tiếp điều khiển sang tận Campuchia để bán lấy tiền ăn chơi tiêu xài.
Qua cái vụ án này thì cũng đề nghị các cái điểm giữ xe.
Nâng cao cái cảnh giác để mà đề phòng cái loại đối tượng và cái hành vi thủ đoạn mới này.
Rất mong là các cơ sở, các bãi giữ xe thì phải nâng cao cái tinh thần cảnh giác và để mà đấu tranh với cái loại tội phạm mới xuất hiện này.
Hiện công an thành phố Tuy Hòa đã thu giữ 3 xe mô tô tăng vật, bắt tạm giam Trần Văn Dũng và Trần Xuân Tuyết.
Vì can tội trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ án là bài học.
Cảnh giác cho các nhân viên tại điểm giữ xe công cộng, không lơ là mất cảnh giác để bọn tội phạm lợi dụng gây án.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Liên quan đến việc phát hiện vụ vận chuyển 17,6 kg vật phẩm nghi là ngà voi vào ngày 14 tháng 10 vừa qua.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định cho biết, Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Đà Nẵng.
Vừa công bố kết quả giám định 17,6 kg vật phẩm gồm 8 khúc là ngà voi thật.
Vào ngày 14 tháng 10, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phối hợp với Cục Quản lý Thị trường.
Kiểm tra xe container biển số 43S 5971 kéo theo rơ móc do ông Nguyễn Hoàng Tuấn.
Ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng điều khiển, phát hiện 17,6 kg vật phẩm gồm 8 khúc nghi là ngà voi.
Căn cứ kết quả giám định này thì cảnh sát kinh tế sẽ tiến hành điều tra nơi khởi phát của 8 khúc ngà voi này.
Đồng thời làm rõ chủ nhân sở hữu lô hàng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Gần 12 tấn hạt nêm cno và bột ngọt giả vừa được lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk phát hiện thu giữ.
Hiện Huỳnh Phước Hải, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang đã bị đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk khởi tố, bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra kho chứa hàng của gia đình bà Trần Võ Đan Vi.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện trong kho có 11,72 tấn hạt nêm cno và bột ngọt với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra, bà Vi không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng tử nào chứng minh được nguồn gốc hợp pháp của số hàng trên.
Sau khi đưa các mẫu sản phẩm đến phân viện khoa học hình sự Bộ Công an phía Nam để giám định.
Thì kết quả cho thấy các sản phẩm thu tại nhà bà Vi đều là hàng giả.
Quá trình điều tra, công an đã làm rõ Huỳnh Phước Hải là người đã tuồn số hàng giả trên cho bà Vi.
Bước đầu Hải khai nhận đã mua số hàng giả trên từ một người phụ nữ tên Loan ở tp hcm rồi đem về đóng gói bán kiếm lời.
Đây là số lượng hàng giả hạt nêm, cno và bột ngọt lớn nhất được phát hiện tại Đắk Lắk từ trước đến nay.
Sau hơn 6 ngày nghị án, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang tuyên án sơ thẩm vụ gian lận điểm thi.
Xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Tại tòa thì chủ tọa đã điểm danh các bị cáo, nhân chứng và người có liên quan.
Sau đó đọc lại bản luận tội của Viện Kiểm sát.
Hội đồng xét xử căn cứ vào hồ sơ, tài liệu, lời khai của các bị cáo và người có liên quan.
Qua đó nhận định đủ căn cứ xử phạt 5 bị cáo phạm 3 tội danh như truy tố.
Cụ thể, chủ tọa phiên tòa tuyên bị cáo Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tám năm tù tính từ ngày 23 tháng 7 năm 2018.
Bị cáo Vũ Trọng Lượng, Phó trưởng phòng khảo thí, nhận mức án 7 năm tù.
Từ ngày 20 tháng 7 năm 2018.
Bị cáo Triệu Thị Chính, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Và cựu công an tỉnh Lê Thị Dung nhận mức án 2 năm tù tính từ ngày đi chấp hành án tù.
Riêng bị cáo Phạm Văn Khuông, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Nhận mức án 1 năm tù treo, thời gian thử thách là 2 năm.
Giao bị cáo cho Ủy ban nhân dân phường Quang Trung, thành phố Hà Giang giám sát.
Tòa nhân dân tỉnh Hà Giang kiến nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Giữ lại toàn bộ bài thi, tài liệu thi năm 2017 để cơ quan điều tra làm rõ.
Do vụ việc xảy ra tại Hà Giang nên để đảm bảo khách quan.
Hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vào cuộc điều tra làm rõ.
Những hành vi đưa nhận tiền giữa các phụ huynh và các bị cáo trong vụ án để làm rõ có vụ lợi hay không.
Liên quan đến vụ cháy nhà trọ gần Bệnh viện Nhi trên đường Đê La Thành, Hà Nội cách đây hơn một năm.
Vào chiều ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân quận.
Ba Đình, Hà Nội đã tống đạt bản cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp, tức Hiệp Khùng.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Ba Đình đã quyết định truy tố bị can Nguyễn Thế Hiệp.
Trú tại phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Bị can Nguyễn Thế Hiệp được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo cáo trạng, ông Nguyễn Thế Hiệp kinh doanh cho thuê nhà trọ tại khu vực ngách tập thể cơ khí C70, ngõ 879 Đê La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Trong quá trình kinh doanh, ông Hiệp không xin phép các cơ quan có thẩm quyền mà tự ý cơi nới, mở rộng nhà trọ bằng cách dựng khung sắt.
Sau đó làm sàn và vách ngăn phòng bằng các vật liệu như gỗ rán, tôn xốp, tự ý lắp đặt hệ thống điện không đồng bộ.
Tự ý câu dẫn điện từ nhà này qua nhà khác để sử dụng, không trang bị đầy đủ các bình chữa cháy và các tiêu lệnh chữa cháy tại các nhà trọ và không có lối thoát hiểm đúng quy định.
Các vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy trên đã dẫn đến các hậu quả nghiêm trọng khi mà xảy ra vụ cháy vào khoảng 17 h ngày 17 tháng 9 năm 2018 khiến hai người tử vong.
Về tài sản, vụ cháy đã gây thiệt hại gần 1,9 tỷ đồng.
Thêm một vụ tai nạn.
Thương tâm đã xảy ra trên địa bàn xã Tân Xuân, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre khi một gia đình dùng dây kẽm đấu vào cầu dao kéo điện từ trong nhà ra chòi vịt để bẫy chuột.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, tối ngày 22 tháng 10, ông Phạm Văn Danh sinh năm 1968 dùng dây kẽm đấu vào cầu dao, kéo điện từ trong nhà ra chòi vịt để bẫy chuột.
Đến khoảng 3 giờ sáng hôm sau, con gái ông Danh là Phạm Thị Huyền Trân, sinh năm 2004 ra chòi vịt để lấy trứng.
Một lúc sau không thấy Trân vào nhà nên người nhà đã ra tròi về tìm thì phát hiện Trân bị điện giật và đã tử vong.
Chiều cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Ba Chi đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra làm rõ.
Thông tin mới nhất về vụ nước sông Đà bị nhiễm dầu thải.
Vào sáng ngày hôm nay, công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà Viwasupco đã có văn bản gửi lời xin lỗi đến người dân.
Đặc biệt là những gia đình bị ảnh hưởng trực tiếp từ sự cố.
Và cầu mong được lượng thứ. Đồng thời công ty cũng cho biết sẽ bồi thường thiệt hại cho người dân.
Theo đó, công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà xin được cung cấp nước miễn phí trong kỳ xảy ra sự cố, tương đương một tháng tiền nước.
Đồng thời cam kết sẽ có các phương án ứng phó cho tất cả các tình huống khẩn cấp.
Căn cứ trên các phương án lập kế hoạch mua sắm trang thiết bị và tuyển dụng đào tạo nhân sự nhằm bảo đảm cung cấp nước ổn định cho người dân.
Với chất lượng nước đáp ứng quy chuẩn do Bộ Y tế ban hành.
Liên quan đến sự việc nghiêm trọng này, công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà Viwasupco cho biết.
Đến nay đã hoàn tất khắc phục sự cố để đủ điều kiện cung cấp nước sạch trở lại cho khách hàng.
Đồng thời công ty đã xác định được nguyên nhân, bản chất vụ việc, trên cơ sở đó đánh giá thiếu sót và nhìn nhận trách nhiệm.
Còn về vụ tàu Việt Sun Integrity chở 285 container bị lật trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ, tp Hcm.
Theo đại diện Cục Hàng hải Tp hcm, tính đến ngày hôm qua.
Công ty cổ phần dịch vụ vận tải biển Hải Vân, Hải Vân Ship đã phối hợp với công ty trục vớt cứu hộ Việt San.
Hút được 130 tấn dầu từ khoang chứa của tàu bị lật.
Cụ thể, trong ngày 24 tháng 10, tại hiện trường vụ chìm tàu Vietsun Integrity.
Các đơn vị liên quan đã tổ chức hút dầu và thu gom dầu loang.
Các phao vây được triển khai xung quanh thân tàu, nhiều vệt dầu loang từ trong tàu đã thoát ra ngoài, nổi trên mặt nước.
Tuy nhiên, lượng dầu này không thoát ra ngoài môi trường xung quanh.
Dự tính đến cuối tháng 11 năm 2019, toàn bộ công tác trục vớt tàu và thu gom container sẽ hoàn tất.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, các đơn vị tham gia khắc phục sự cố tàu Vietsun Integrity bị lật.
Đã hút và thu gom được khoảng 130 tấn dầu từ tàu chìm, trong đó có khoảng 37 tấn dầu sạch, 33 tấn thu được trên sông.
Bên trong tàu còn khoảng 20 tấn dầu, tuy nhiên không thể xử lý kịp thời trong ngày.
Bởi sau khi hút hết dầu, các đơn vị còn tính toán phương án tháo rửa kết chứa dầu.
Nhằm tránh dầu thoát ra ngoài môi trường.
Tại hiện trường, thợ lặn vẫn tiếp tục tiếp cận các khoang của tàu để khảo sát, hỗ trợ cho việc hút dầu.
Mặc dù chưa phát hiện vết dầu loang ra khỏi khu vực tàu bị lật.
Tuy nhiên, để tránh thiệt hại đến việc nuôi trồng thủy sản của người dân ở Nhà Bè, Cần Giờ.
Chi cục Thủy sản tp Hcm cũng đã có công văn khẩn gửi hội nông dân ở hai huyện này.
Cảnh báo về môi trường nước nuôi trồng thủy sản tại khu vực để có các biện pháp nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay.
Những tin tức đáng chú ý sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và chuyển tới quý vị trong bản tin phát sóng vào lúc 15 giờ chiều nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại làng A.
Tơ Man, xã Đia, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi ngay cánh mũi. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Là đối tượng Nguyễn Duy Lâm, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại tổ 8, phường An Bình, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
Có nốt ruồi cách 5 cm trên sau mép phải.
Và đối tượng Chế Văn Vui, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 6, thị trấn Ia Kha, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai.
Bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 4 cm trên sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.